Thành phố Ekaterinburg, thủ phủ vùng Ural, miền trung nước Nga.
Là một trong những nơi tập trung nhiều người Việt Nam làm ăn sinh sống nhất trên toàn lãnh thổ Liên bang Nga.
Trải qua 25 năm hình thành và phát triển, cộng đồng người Việt Nam tại Uran đã trở nên vững mạnh và luôn hướng về quê hương.
Trung tâm Thương mại Hà Nội và Trung tâm Thương mại Tagansky tại Ekaterinburg nằm sát nhau.
Đây là nơi tập trung đông bà con người Việt làm ăn buôn bán tại vùng Ural, khoảng hơn 300 tiểu thương.
Về cơ sở vật chất, hai trung tâm thương mại này khang trang, sạch sẽ và khá vệ sinh ngăn nắp.
Theo lời kể của bà con ta tại Ekaterinburg, những người Việt Nam đầu tiên tìm đến mảnh đất Ural.
Từ những năm 1990, chủ yếu theo diện lao động.
Trải qua 25 năm hình thành và phát triển, đến nay cộng đồng người Việt Nam tại Ekaterinburg đã đông và vững mạnh nhất ở Liên bang Nga với khoảng hơn 1.000 người Việt Nam.
Đặc điểm của cái vùng này thì về mặt kinh tế thì là đây là vùng công nghiệp nặng và rất là lâu đời của Nga, rất là mạnh về công nghiệp nặng. Cho nên là cũng không phải là dễ dàng, bởi vì là doanh nghiệp chúng ta thường thì là trong nước thì nhỏ lẻ.
Khi mà gặp những cái ngành công nghiệp nặng thì máy móc đều đắt tiền hoặc là có công nghệ cao, thì cái câu chuyện đấy cũng phải rất là kiên nhẫn mới có thể làm được.
Không dừng lại ở đó, Hội người Việt Nam tại Ekaterinburg đang phối hợp với Tổng lãnh sự quán có những bước đi thiết thực nhằm xây dựng một cộng đồng người Việt Nam vững mạnh tại Ekaterinburg với ba định hướng chính là kinh tế, giáo dục và đối ngoại.
Tổng lãnh sự và Hội người Việt cũng đặt mục tiêu thúc đẩy quan hệ với chính quyền thành phố, nâng cao vị thế và tiếng nói của người Việt Nam tại Ekaterinburg.
Hiện người dân Nga bản địa rất có cảm tình với sự thân.
Thiện của người Việt, các món ăn và cà phê của Việt Nam.
Tôi rất thích ẩm thực Việt Nam. Gần như ngày nào tôi cũng tới đây để thưởng thức ly cà phê Việt Nam với sữa đặc, rất khác biệt so với cà phê của chúng tôi.
Tôi rất thích không khí và những người Việt Nam thân thiện ở quán cà phê Sài Gòn. Вкус необычный, то есть этого не встретишь в обычных ресторанах наших, в итальянских или в русских. Tôi cũng rất ấn tượng với các món ăn truyền thống của Việt Nam như phở, nem, rất khác biệt với các món ăn của chúng tôi. Это сочетание вкусов мне очень нравится.
mặc dù cuộc sống việt nam không đều là một cơ hội nhưng tôi cũng rất thích cơ hội
Ekaterinburg cũng như toàn nước Nga còn có những khó khăn, nhưng giống như những người Nga, cộng đồng người Việt Nam tại Uran tin chắc rằng những khó khăn chỉ là tạm thời và sẽ có thể khắc phục được.